Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Kiên Giang cho biết đang lấy lời khai.
Để củng cố hồ sơ xử lý hành chính hơn 139 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng và tàng trữ ma túy.
Đối với một số đối tượng khác xảy ra tại một quán bar trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Vào khoảng 23 h 30 phút ngày 24 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tiến hành kiểm tra quán bar Paradise.
Ở phường Lạc Hồng, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, phát hiện gần 300 người đang lắc lư trong tiếng nhạc.
Tại hiện trường, lực lượng công an tìm thấy nhiều viên nén và bịch ni lông bên trong có chứa ma túy tổng hợp.
Qua test nhanh phát hiện có 139 người dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Trước đó vào ngày hai tháng 10 cũng tại quán bar này, công an Kiên Giang đã kiểm tra phát hiện 105 người dương tính với chất ma túy.
Sau đó cơ quan chức năng đã tước giấy phép kinh doanh đối với chủ quán bar.
Để quán bar tiếp tục hoạt động, chủ cơ sở đã làm lại giấy phép kinh doanh mới do người khác đứng tên. Tuổi thanh xuân. Nếu như cho em cơ hội làm lại thì em sẽ không bao giờ.
Còn đây là Đặng Công Hậu, 20 tuổi, Nguyễn Văn Nhân, 25 tuổi và Lê Công Tín, 20 tuổi.
Cùng chú ở phường Đập Đá, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, bị công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định bắt giữ về tội cướp giật tài sản.
Cũng vì nghiện cỏ Mỹ, ba đối tượng trên đã rủ nhau đi trộm cắp cướp giật để kiếm tiền thỏa mãn cơn nghiện.
Vừa mới thực hiện một vụ cướp giật, chưa kịp tiêu thụ tài sản thì các đối tượng trên đã bị công an truy nóng bắt giữ. Tôi và Nhân và Tiến có bàn bạc để có tiền tiêu xài.
các đối tượng trên đã bị công an truy nóng bắt giữ chưa kịp tiêu thụ tài sản thì các đối tượng trên đã bị công an truy nóng bắt giữ
các đối tượng trên đã bị công an truy nóng bắt giữ chưa kịp tiêu thụ tài sản thì các đối tượng trên đã bị công an truy nóng bắt giữ
Đua đòi ăn chơi, nghiện ngập và gây án để rồi phải lĩnh những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Đó là kết cục tất yếu của nhiều thanh niên ở vùng nông thôn tỉnh Bình Định khi sa chân vào con đường ma túy.
Thực trạng trên đòi hỏi cần phải có sự chung tay của cả cộng đồng, trách nhiệm của từng gia đình trong việc tích cực tuyên truyền.
Giáo dục cho người thân của mình sự nguy hiểm và hậu quả của ma túy, đặc biệt là đối với giới trẻ.